Đối tượng môi giới để cố ý bỏ qua lỗi kỹ thuật của hàng chục nghìn phương tiện nhằm thu lợi bất chính và chung chi lên Cục Đăng kiểm Việt Nam theo chủ trương chung mà các bị can là lãnh đạo cục, lãnh đạo phòng đã đặt ra. Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng đối với các bị cáo cùng trú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang. Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 9 năm 2023, thông qua mạng xã hội, Hồ Văn Tuấn đã đặt mua một khẩu súng rulo ổ quay và 6 viên đạn.
Tỷ đã nhờ Bình mượn khẩu súng của Tuấn bắn thử ba phát rồi trả lại.
Vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2023, Tuấn mang theo khẩu súng đem cầm cho Lê Thanh Tấn để tiêu xài.
Tấn đem cất giấu khẩu súng tại chỗ ở của Bùi Thị Nhung.
Nhận tin báo, công an huyện Thoại Sơn mời Tấn về làm việc, tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của Nhung.
Thu giữ một khẩu súng rulo, hai viên đạn, một vỏ đạn và 19 gói ma túy đá.
Nhung và Tấn đã bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Tuấn 24 tháng tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Lưu Huỳnh Tỷ 15 tháng tù về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Lê Thanh Tấn 15 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và Trần Thanh Bình 12 tháng tù treo về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang điều tra làm rõ vụ cháy một nhà dân đóng trên địa bàn.
Vào dạng sáng ngày 27 tháng 3, một thành viên sống bên trong căn nhà một trệt một lầu với gác lửng.
Tại hẻm 135 Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A, đang ngủ thì phát hiện cháy.
Nghe tiếng chi hô, các hộ dân xung quanh đã huy động bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Cũng đã điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường sau khi tiếp nhận tin báo.
Đám cháy được đội chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt sau đó.
Vụ cháy khiến nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi, một nhà dân liền kề bị ảnh hưởng.
Thông tin ban đầu, thời điểm cháy trong căn nhà có 5 người, nhờ phát hiện kịp thời.
Nên tất cả đã may mắn kịp thoát ra ngoài an toàn.
Khu vực cháy ở lầu 1, nơi chứa hàng hóa, bông vải, nhựa nhận về làm gia công.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do chập điện.
Thưa quý vị, mặc dù công tác truyền thông đã được đẩy mạnh.
Nhưng tình hình cháy nổ tại khu dân cư hộ gia đình và tại các khu chợ.
Vẫn có chiều hướng gia tăng cả về số lượng lẫn thiệt hại.
Phòng ngừa cháy nổ đang trở nên ngày càng bức thiết.
Và cần nhận được sự quan tâm đúng mức hơn từ cộng đồng.
Trong đó, việc phòng chống giặc lửa từ cơ sở được xác định là yếu tố then chốt.
Có vai trò quyết định đến hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Chỉ cần chuông báo cháy đặt tại văn phòng ban quản lý chợ Phú Riềng vang lên.
Hệ thống máy bơm này sẽ ngay lập tức hoạt động.
Và 8 khối nước ở bể nước ngầm bên dưới luôn sẵn sàng để chữa cháy bất cứ lúc nào.
Ngoài hệ thống cấp nước.
Trong văn phòng ban quản lý chợ Phú Riềng còn trang bị nhiều bình chữa cháy cầm tay.
Đảm bảo có thể trực tiếp giải quyết các tình huống cháy nổ ngay từ khi mới phát sinh.
Theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
2 năm trước có xảy ra sự cố ngoài khu vực chợ nhưng mà chúng tôi cũng đã kịp thời dập tắt.
Ngoài cái việc sử dụng 40 cái bình chữa cháy không có hiệu quả.
Thì chúng tôi cũng kéo cái thiết bị máy nổ chữa cháy hai cái.
Hai cái hộ dân một hộ.
Là kinh doanh ở ngoài chợ, hai hộ dân kinh doanh ở ngoài chợ đã thành công.
Với những khu chợ, trung tâm thương mại nhiều kiosk hàng hóa dễ cháy.
Đường cứu hộ, cứu nạn nhỏ, công tác chữa cháy ban đầu đóng vai trò then chốt.
Quyết định đến hiệu quả của công tác phòng cháy chữa cháy.
Bởi khi sự cố cháy mới xảy ra, nếu phát hiện và xử lý kịp thời.
Sẽ nhanh chóng dập tắt được đám cháy, góp phần ngăn chặn không để xảy ra cháy lớn, cháy lan.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở hoạt động tốt.
Sẽ là cánh tay nối dài của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Có nghĩa nếu như mà có cháy xảy ra thì tất cả mọi, ví dụ như những nơi mà bị á.
Thì mọi người ở trong chợ sẽ tập trung lại để cứu cho những cái cửa hàng đó.
Biết rõ hết là phải phòng chống cháy như thế nào.
Nói chung là ở chợ là ban quản lý chợ cũng cung cấp cho mọi người.
Giống như kiosk, giống như là một người là một bình chữa cháy và người nào cũng biết.
Để có thể phát huy được hiệu quả của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Lực lượng chức năng đã thường xuyên duy trì và chú trọng tập huấn, huấn luyện nghiệp vụ.
Cho các thành viên ban quản lý chợ và từng người dân tiểu thương trong khu chợ.
Nhất là rèn luyện kỹ năng xử lý cháy nổ, thoát nạn.
Cách sử dụng các phương tiện chữa cháy ban đầu khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên địa bàn để kịp thời ngăn ngừa các nguy cơ xảy ra cháy nổ. Lực lượng công an xã luôn luôn đặt cái phòng chống cháy chữa cháy lên hàng đầu, nên là thường xuyên hàng tuần, hàng tháng là xuống để cùng phối hợp với ban quản lý chợ để tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh tại trung tâm chợ và các cái hộ dân gần bên kế bên trung tâm chợ để chúng ta tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy để đảm bảo cái tính cao nhất về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong cao điểm mùa khô hiện nay, giặc lửa là điều mà người dân luôn phải cảnh giác trong bất kỳ tình huống nào.
Phòng hơn chữa, ý thức của người dân trong việc ngăn ngừa các sự cố cháy nổ.
Sẽ giúp họ bảo vệ tính mạng, tài sản của mình, mang lại sự an toàn cho bản thân và cho cộng đồng.